Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã có văn bản chỉ đạo về tăng cường công tác y tế và an toàn thực phẩm trong trường học năm học hai nghìn.
Theo đó, đề xuất điều động và biệt phái nhân viên y tế có trình độ chuyên môn từ trung cấp trở lên về phụ trách y tế tại các trường học.
Theo Sở Giáo dục Tp Hcm, căn cứ tình hình thực tế tại các quận huyện trường học có thể tham mưu phòng nội vụ trình Ủy ban nhân dân quận huyện.
Đề xuất điều động biệt phái công chức viên chức có trình độ chuyên môn nghiệp vụ về y tế từ trung cấp y trở lên tại các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc về phụ trách y tế tại các trường học còn thiếu nhân sự.
Hoặc ký hợp đồng với trạm y tế phường xã hoặc bệnh viện, phòng khám đa khoa để tổ chức chăm sóc sức khỏe học sinh.
Ngành giáo dục thành phố lưu ý các đơn vị bảo đảm thực hiện đúng và đủ chế độ đãi ngộ để lao động yên tâm công tác lâu dài.
Bên cạnh đó, với yêu cầu bảo đảm an toàn thực phẩm trong trường học, cơ sở giáo dục cần nghiêm túc thực hiện quy định lấy nguồn thực phẩm an toàn.
Tuyệt đối không để xảy ra ngộ độc thực phẩm tại đơn vị, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm tại đơn vị.
Thủ trưởng các đơn vị phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra ngộ độc tại đơn vị mình phụ trách.